Dù gặp nhiều áp lực từ các hiệp định thương mại tự do và những khó khăn thách thức.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, nhưng thời gian qua công tác về lao động việc làm.
Đã đạt được nhiều thành tựu đáng ghi nhận.
Đây là những nhận định của đại diện Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Trong buổi làm việc với Cục Việc làm, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa diễn ra tại Hà Nội.
2020, số liệu từ Cục Việc làm cho biết có khoảng 1,27 triệu lao động được giải quyết.
Việc làm trong nước ước đạt 86% so với kế hoạch, tỷ lệ lao động qua đào tạo ước đạt 64,5%.
Tăng 3,3% so với năm 2019, tỷ lệ thất nghiệp trong độ tuổi khu vực thành thị.
Tiếp tục duy trì mức dưới 4%, đạt kế hoạch đề ra.
Cùng với đó, nhiều văn bản chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Cũng đã, đang và sắp được ban hành.
Tuy nhiên, các ý kiến tại buổi làm việc cũng cho rằng công tác lao động việc làm.
Cần chú trọng phát triển thông tin thị trường lao động một cách linh hoạt, chính xác.
Cần quan tâm đến lao động đặc thù và lao động yếu thế, quản lý lực lượng lao động.
Trên hệ thống công nghệ thông tin và cần thực hiện trên cả 56 triệu lao động.
Cả lĩnh vực chính thức và phi chính thức, cần công khai, minh bạch, không để trục lợi.
Bảo hiểm thất nghiệp và chuẩn bị tốt cho công tác đánh giá, sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật việc làm trong thời gian tới.